Nam Định, công an huyện Ba Bể đã làm rõ thêm 7 vụ trộm xe máy do nhóm đối tượng của Hoàng và Thắng thực hiện, thu giữ được 5 chiếc xe máy.